Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt thân mật 163 già làng, trưởng bản tiêu biểu.
Thuộc khu vực biên giới về tham dự chương trình Điểm tựa của bản làng do tạp chí Cộng sản.
Ủy ban dân tộc và Bộ Tư lệnh Biên phòng tổ chức.
Tại buổi gặp mặt, các già làng trưởng bản vui mừng thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Những thay đổi nơi địa bàn mình sinh sống, nhiều đồng bào đã làm ăn giỏi, biết áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Rất nhiều hủ tục lạc hậu bị xóa bỏ, chính quyền và bà con luôn giữ vững đoàn kết, thân tộc giữa hai bên biên giới.
Không ngừng giao lưu, học hỏi kinh nghiệm sản xuất của nhau.
Nói chuyện với già làng trưởng bản thuộc khu vực biên giới, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng và biểu dương những tấm gương sáng của người uy tín với những đóng góp trong tất cả các lĩnh vực.
Tiêu biểu là 163 đại biểu có mặt trong buổi gặp mặt hôm nay.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, vượt qua nhiều khó khăn, các già làng trưởng bản đã luôn gương mẫu đi đầu.
Là hạt nhân quy tụ đoàn kết bản làng, đoàn kết các dân tộc, đoàn kết lương giáo, xây dựng biên giới lòng dân vững chắc nơi biên cương.
Đây là điểm tựa cho mọi điểm tựa khác.
Các cụ cũng đoàn kết thì là dưới thanh niên nó cũng phải đoàn kết.
Các dân tộc chúng ta đoàn kết thì toàn dân.
Đoàn kết thì chúng ta sẽ vượt qua mọi khó khăn để mà phát triển đất nước.
Và đúng như các bác vừa nói, tuyệt đối tin tưởng sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Tin tưởng vào cái triển vọng tiền đồ tốt đẹp của dân tộc ta.
Không nghe kẻ xấu xúi giục, không làm những cái việc gì nó ảnh hưởng đến khối đại đoàn kết.
Và nếu các cụ, các bác mà làm tốt thì là tất cả cái vùng của chúng ta đoàn kết làm tốt.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, Đảng ta luôn xem vấn đề dân tộc, công tác dân tộc và đoàn kết các dân tộc có vị trí chiến lược quan trọng trong cách mạng nước ta.
Những năm qua, Đảng và Nhà nước dành nhiều nguồn lực để đầu tư, phát triển vùng đồng bào dân tộc, đặc biệt quan tâm đến các xã, phường, thị trấn ở khu vực biên giới.
Nhờ đó, vùng dân tộc miền núi và hải đảo có nhiều tiến bộ rõ rệt.
Để có được sự bình yên nơi miền phên dậu của Tổ quốc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng ghi nhận những cố gắng nỗ lực của lực lượng biên phòng trong việc giúp đỡ đồng bào dân tộc phát triển đời sống, bảo vệ vững chắc lãnh thổ và an ninh biên giới.
Anh em cũng gian nan vất vả lắm.
Xa nhà, phần đông là các cái vùng miền xuôi lên như thế.
Tôi cứ nhớ mãi ngày xưa được học nói về bộ đội biên phòng, những chiến sĩ chon von trên chòi canh biên giới.
Chân đạp mây bay, tóc vờn gió núi, ngày mù sương tơ tưởng một bến đò, đêm sáng trăng khao khát một vần thơ.
Xa nhà tình cảm nhớ quê hương, thế nhưng mà vẫn rất anh dũng và làm cái điểm tựa cho bà con ở vùng biên giới.
Bây giờ không phải ngẫu nhiên mà cử các đồng chí bộ đội biên phòng về sinh hoạt với Đảng bộ xã phải không? Và trực tiếp làm phó bí thư.
Hay là làm bí thư, có nơi thì như thế, để phối hợp cái đoàn kết quân dân với nhau.
Mà vừa qua được như thế cũng là nhờ bà con giúp đỡ bộ đội biên phòng.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước yêu cầu, ngoài những chính sách chung của Trung ương.
Tùy thuộc vào đặc điểm của từng vùng miền, mỗi dân tộc, các địa phương, đơn vị căn cứ vào điều kiện của mình.
Để có thêm các chính sách phù hợp, kịp thời động viên về vật chất và tinh thần cho người có uy tín.
chú trọng bồi dưỡng
Chú trọng bồi dưỡng về kiến thức cho người có uy tín về quốc phòng, an ninh, quy chế biên giới.
Kịp thời động viên, thăm hỏi, chăm sóc sức khỏe người có uy tín cao tuổi.
Tạo điều kiện học tập, nâng cao trình độ đối với người uy tín còn trẻ.